Nhằm giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp cho đảo Ngọc Phú Quốc.
Địa phương đang vận động người dân và khách du lịch bỏ rác đúng nơi quy định, không vứt rác xuống biển.
Ubnd huyện đề nghị các đồn biên phòng trên địa bàn thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở các tàu phà chở khách.
Tàu du lịch, tàu đánh bắt hải sản hoạt động trên địa bàn huyện đảo về việc trang bị thùng rác trên tàu.
Bỏ rác đúng nơi quy định, không vứt rác thải xuống sông xuống biển.
Huyện cũng yêu cầu các hộ kinh doanh, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Thường xuyên tổ chức vệ sinh môi trường trong và ngoài khuôn viên.
Chuyển sang sử dụng sản phẩm thân thiện với môi trường, thay thế sản phẩm nhựa dùng một lần.
Phú Quốc là điểm du lịch biển đảo nổi tiếng thế giới.
Năm 2018, khách du lịch đến đảo Ngọc đạt hơn 2,5 triệu lượt, tăng trên 30% so với năm trước.
Còn tháng 6 đầu năm 2019, Phú Quốc thu hút 2,2 triệu lượt khách.